Chuyển sang một thông tin khác tại tỉnh Phú Thọ.
Mới đây, Sở Y tế Phú Thọ đã yêu cầu phong tỏa toàn bộ trung tâm y tế huyện Lâm Thao.
Để tiến hành khoanh vùng, dập dịch sau khi ghi nhận 2 ca mắc COVID-19 là người chăm sóc bệnh nhân.
Trước đó ngày 14 tháng 10, Trung tâm Y tế huyện Lâm Thao, Phú Thọ phát hiện hai trường hợp mắc covid mười chín.
Là người nhà chăm sóc người bệnh.
Ngay sau đó, ngành y tế đã tổ chức cách ly toàn bộ 245 người liên quan tại trung tâm y tế huyện Lâm Thao.
Gồm 114 cán bộ y tế, 131 người bệnh và người nhà.
Thực hiện test nhanh cho toàn bộ cán bộ y tế, người bệnh và người nhà để đánh giá nguy cơ.
Đến hiện tại, 245 trên 245 người đã có kết quả xét nghiệm âm tính bằng test nhanh kháng nguyên SARS cov hai.
Các trường hợp F1, F2, F3 đang tiếp tục được điều tra truy vết để chủ động các biện pháp khoanh vùng, dập dịch.
Sở Y tế Phú Thọ yêu cầu tạm dừng.
Tiếp nhận người bệnh đến khám chữa bệnh tại trung tâm y tế huyện Lâm Thao kể từ giờ ngày 15 tháng 10.
Đồng thời yêu cầu Trung tâm Y tế huyện Lâm Thao đảm bảo việc điều trị nội trú cho các trường hợp người bệnh đang điều trị tại đây.
Nghiêm túc thực hiện kiểm soát, phòng ngừa lây nhiễm SARS cov hai trong công tác khám điều trị người bệnh.
Cũng liên quan đến các ca mắc này, huyện Lâm Thao cũng đã tiến hành phong tỏa 24 hộ gia đình cùng 85 nhân khẩu.
Xung quanh khu vực trung tâm y tế huyện Lâm Thao để tổ chức giả soát, truy vết và sàng lọc ca bệnh.
Thông báo rộng rãi đến người dân đã đến các địa điểm nguy cơ cao, khẩn trương khai báo y tế đến cơ sở y tế gần nhất.
Tự cách ly tại nhà và thực hiện đầy đủ các quy định về phòng chống dịch covid mười chín, khẩn trương truy vết.
Sàng lọc các trường hợp F1 tại Lâm Thao và thành phố Việt Trì để áp dụng cách ly y tế tập trung tại cơ sở cách ly tập trung cấp huyện.
Sở Y tế Phú Thọ đề nghị mức cảnh báo với dịch covid mười chín để khẩn trương điều tra, truy vết để ngăn chặn dịch covid mười chín trên diện rộng.
Tạm dừng tổ chức chiến dịch vaccine phòng covid mười chín trên địa bàn huyện Lâm Thao để đánh giá, phân loại nguy cơ.
Người dân có nhu cầu khám chữa bệnh thông thường và bệnh không lây nhiễm đề nghị tới trạm y tế xã, thị trấn trên địa bàn huyện Lâm Thao để được khám điều trị.
Trường hợp cấp cứu, điều trị nội trú, đề nghị đến Trung tâm Y tế huyện Tam Nông, Trung tâm Y tế huyện Phù Ninh hoặc Bệnh viện Đa khoa thị xã Phú Thọ để được thăm khám điều trị kịp thời.
Thông tin trên cũng đã khép lại bản tin sáng nay của chúng tôi.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát, cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn còn hiện hữu.
thưa quý vị cho đến thời điểm hiện tại tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới